Vào sáng nay, Công an tỉnh Tiền Giang cho biết vừa khởi tố và ra lệnh tạm giam đối với ba đối tượng.
Đồng thời tiếp tục tạm giữ hình sự khẩn cấp 10 đối tượng, củng cố chứng cứ khai thác thông tin.
Truy bắt các đối tượng trong ổ nhóm tội phạm núp bóng công ty tư vấn luật.
Thực hiện hành vi đe dọa khủng bố nhằm cưỡng đoạt tài sản.
Qua công tác tiếp nhận tin báo tố giác tội phạm về hành vi đe dọa khủng bố bằng nhiều phương thức.
Như đe dọa giết vợ con, người thân, thậm chí đem quan tài, bình ga để khủng bố.
Buộc các bị hại phải trả nợ xảy ra ở tỉnh Tiền Giang và nhiều địa phương trên cả nước.
Công an tỉnh Tiền Giang đã tiến hành khám xét khẩn cấp trụ sở công ty luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt.
Nằm trên đường Lê Văn Huân, quận Tân Bình, tp Hồ Chí Minh.
Tại hiện trường, công an thu giữ 233 CPU máy tính, trên 300 điện thoại di động.
Và nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động khủng bố, cưỡng đoạt tài sản, triệu tập làm việc 133 đối tượng.
Bước đầu các đối tượng khai nhận công ty này do Trần Văn Châu và Hồ Quốc Hùng lập cầm đầu.
Các đối tượng đều không có văn bằng chuyên ngành luật mà thuê một người đứng tên đăng ký pháp nhân công ty.
Trung bình mỗi tháng, công ty nhận từ các ngân hàng, công ty tài chính 141.000 đến 241.000 hợp đồng vay tiền.
Của các khách hàng chưa trả được để cho nhân viên công ty đòi nợ bằng hình thức đe dọa khủng bố.
Với hoa hồng từ 25 đến 35% tổng số tiền thu được.
Cơ quan công an kêu gọi các bị hại nạn nhân.
Của ổ nhóm tội phạm trên cung cấp thông tin cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang.
Theo số điện thoại 693 599 511 hoặc liên hệ cơ quan công an gần nhất để được hỗ trợ giúp đỡ.
Và vào ngày 21 tháng 2 vừa qua, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã có thư khen Công an tỉnh Tiền Giang và các cục nghiệp vụ Bộ Công an về thành tích xuất sắc.
Trong đấu tranh triệt phá chuyên án lợi dụng danh nghĩa công ty luật pháp Việt.
Để hoạt động đòi nợ thuê cho các ngân hàng, công ty tài chính.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn để đưa số lượng lớn thuốc điều trị biệt dược từ bên ngoài.
Vào tư vấn kê đơn bán cho bệnh nhân Trần Kim Thúy, trú tại thành phố Thái Bình.
Giám đốc Bệnh viện Gia Liễu tỉnh Thái Bình đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh này.
Khởi tố bắt tạm giam về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quá trình điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra xác định từ tháng 9 năm hai nghìn.
Đến tháng 6 năm 2022, lợi dụng việc là giám đốc bệnh viện, bà Thúy đã chỉ đạo.
Và trực tiếp thực hiện việc nhập nhiều loại thuốc về bán tại hai nhà thuốc của bệnh viện.
Mà không tuân thủ theo các quy định của nhà nước và ngành y tế.
Số thuốc nhập về bà Thúy giao cho thủ kho và nhân viên khác nhận.
Sau đó chuyển cho hai nhà thuốc bán, thu tiền, yêu cầu các nhân viên định kỳ hàng tháng.
Làm bảng thống kê số thuốc bán ra và số tiền thu được rồi chuyển cho bà Thúy.
Bà Thúy cũng không hạch toán đầy đủ số tiền mua bán thuốc này.
Vào sổ sách kế toán của bệnh viện.
Việc làm của bà Thúy có động cơ, mục đích vụ lợi, đủ yếu tố cấu thành tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Mang theo hung khí đi giải quyết mâu thuẫn nhưng lại đánh nhầm đối thủ.
Khiến hai người bị thương và một xe ô tô bị đập phá.
Công an quận Bình Tân, tp Hcm cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Võ Minh Điền, chú tại quận Bình Tân, là chủ của kênh YouTube Điền Đô Cổ.
Để xử lý theo hành vi gây dối trả tự công cộng.
Vào tối ngày 17 tháng 2, Công an quận Bình Tân nhận tin báo về việc hai nhóm người xảy ra ẩu đả.
Tại địa bàn phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an xác định nguyên nhân xuất phát từ mâu thuẫn.
Giữa hai nhóm youtuber, trong đó có Võ Minh Điền.
Ngay trong đêm, công an quận Bình Tân đã đưa YouTuber Võ Minh Điền.
Cùng những người có liên quan về trụ sở để lấy lời khai, làm rõ hành vi vi phạm pháp luật.
Cũng để làm rõ nguyên nhân vụ ẩu đả xảy ra tại đầu cầu Kỳ Cùng, thành phố Lạng Sơn.
Vào đêm ngày 20 tháng 2, Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn đã triệu tập một nhóm thanh thiếu niên.
Vào ngày 20 tháng 2, trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip ghi lại hình ảnh xô xát đánh nhau.
Giữa một nhóm thanh thiếu niên khoảng hơn 10 người với một người đàn ông chở theo con nhỏ.
Hai bên sử dụng hung khí lao vào ẩu đả tại đầu cầu Kỳ Cùng, phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn.
Khiến hiện trường hỗn loạn.
Đến tối ngày 21 tháng 2, lực lượng công an đã xác minh triệu tập các đối tượng đến trụ sở để làm rõ.
Bước đầu xác định nguyên nhân là do Bàn Thanh Tùng, trú tại thành phố Lạng Sơn say rượu.
Không làm chủ được bản thân nên xảy ra mâu thuẫn với nhóm thanh thiếu niên độ tuổi từ 15 đến 18.
Trú tại các huyện Cao Lộc, Văn Lãng, Chi Lăng và thành phố Lạng Sơn.
Hai bên cầm gậy kim loại đánh nhau khiến Bàn Thanh Tùng bị thương tích ở sườn trái, mặt và cẳng tay.
Trong khi đó, Công an thành phố Tử Sơn, tỉnh Bắc Ninh cũng đã ra quyết định khởi tố bị can 8 đối tượng.
Về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Theo hồ sơ vụ án, trước đó các đối tượng mang theo dao phóng lợn, kiếm, điều khiển xe mô tô lạng lách.
Đánh võng, rú ga dọc các tuyến đường thuộc phường Đình Bảng, Đông Ngàn, Đồng Kỵ, Phú Khê.
Khi đi qua công viên Nguyễn Văn Cử, phường Phú Khê, các đối tượng đã đuổi đánh một số thanh niên.
Gây mất trật tự công cộng.
Hiện công an thành phố Tử Sơn đang củng cố hồ sơ tài liệu để tiếp tục xử lý các đối tượng có liên quan.
Thưa quý vị, nghi ngờ vợ mình có quan hệ tình cảm với người khác tại nơi làm việc.
Phan Trọng Hùng, trú tại huyện Chư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk đã cầm theo dao đâm chết người.
Hiện đối tượng đã bị tạm giữ hình sự.
Nạn nhân trong vụ án là anh Hồ Văn Minh.
Cùng chú tại huyện Chư Mơ Ga. Theo điều tra ban đầu, vào ngày 21 tháng 2, Hùng phát hiện vợ mình và anh Minh đang ở cây xăng.
Nam Tây Nguyên là nơi làm việc của vợ.
Trong quá trình nói chuyện giữa Hùng và anh Minh xảy ra xô xát, quá bực tức vì ghen tuông và bị anh Minh đánh.
Hùng đã rút dao chuẩn bị sẵn đâm liên tiếp vào vùng ngực và bụng của anh Minh khiến nạn nhân tử vong sau đó.
Ngày 22 tháng 2, sau khi nghe tin nạn nhân tử vong, Hùng đã đến công an xã để đầu thú.
Một bé trai 2 tuổi đã không thức giấc sau khi ngủ trưa ở trường mầm non.
Khi cô giáo kiểm tra phát hiện bất thường nên đưa đến bệnh viện cấp cứu, nhưng các y bác sĩ xác định bệnh nhi đã tử vong.
Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã vào cuộc xác minh điều tra vụ việc.
Cụ thể vào ngày 22 tháng 2, sau khi hết giờ ngủ trưa, bà ngoại của bé trai xem camera.
Thấy những đứa trẻ trong lớp dậy chơi nhưng cháu mình không thức.
Nghi ngờ có chuyện, người bà tới trường thì phát hiện cháu đã được đưa đến bệnh viện để cấp cứu.
Bệnh viện, các bác sĩ khẳng định bé trai đã tử vong trước đó.
Được biết bé trai được phụ huynh gửi ở trường mầm non Bé Ngoan từ sau Tết.
Ít hôm trước bé bị viêm họng, được bác sĩ kiểm tra và cho thuốc uống.
Nên gia đình nhờ cô giáo cho bé uống giúp trong thời gian ở trường.
Hiện công tác điều tra làm rõ nguyên nhân vẫn đang được tiến hành.
Gọi điện thông báo trúng thưởng tiền mặt và tài sản có giá trị lớn.
Nhưng mục đích là để chiếm đoạt tài sản.
Một nhóm đối tượng vừa bị công an huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An phát hiện.
Các đối tượng bị bắt gồm Nguyễn Hoàng Long, Dương Viết Lãm, Lê Văn Toàn.
Nguyễn Văn Anh và Hoàng Anh Tuấn đều trú tại huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Nhóm đối tượng này đã lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin của nhiều người.
Sau khi gọi điện thoại thông báo trúng thưởng, các đối tượng đã yêu cầu bị hại.
Đóng tiền cọc để có thể được nhận thưởng.
Mặc dù hình thức lừa đảo này không mới nhưng với kịch bản tinh vi.
Các đối tượng đã dễ dàng chiếm đoạt được tài sản của nạn nhân.
Trong thời gian từ đầu năm đến cuối năm 2022.
Nhóm đối tượng này đã chiếm đoạt của nhiều nạn nhân hơn 1 tỷ đồng.
Thời gian vừa qua, Công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội liên tiếp triệt phá.
Nhiều ổ nhóm trộm cắp tài sản.
Điều đáng nói là trong các vụ việc này, các đối tượng đã nhắm tới.
Những siêu thị điện máy hay là cửa hàng bán điện thoại để thực hiện hành vi.
Bởi tài sản ở đây thì đều nhỏ gọn nhưng giá trị lớn, rất dễ để tiêu thụ.
Phản ánh của nhóm phóng viên thời sự.
đây là những tài sản của các đối tượng
Camera ghi lại được hình ảnh các đối tượng đột nhập trộm cắp.
Tại các cửa hàng siêu thị điện máy trên địa bàn Đông Anh, Mê Linh, Thanh Trì.
Qua công tác điều tra, năm đối tượng gồm Kiều Quang Hiếu, Nguyễn Tiến Mạnh.
Thiếu Quang Hưng, Lê Hữu Cường, Nguyễn Đình Hiệu đã bị công an huyện Đông Anh bắt giữ.
Bọn em quen nhau trên hội Facebook và có rủ nhau, hẹn nhau.
Và rủ nhau đi đột nhập vào các siêu thị.
Bọn em trong quá trình thực hiện hành vi trộm cắp.
Bọn em đã xem xét và những các địa điểm sơ hở.
Và cũng đã lựa chọn được những các địa điểm đấy.
Sau đó thì bọn em phân công nhau là cùng mỗi người một việc.
Giả sử như là như em thì em sẽ tìm đường để đột nhập vào ạ.
Và sau đó thì bọn em là phân công nhau vào trong và cạy két ạ.
Rồi lấy số tiền mặt ở trong.
Ở Đông Anh đây thì bọn em có lấy 41 cái điện thoại.
Sau khi lấy 41 cái điện thoại thì bọn em có tiêu thụ bán cho những các cửa hàng điện thoại.
Cũng là lấy trộm điện thoại.
Nhưng đối tượng Phạm Tiến Vũ trong vụ án trộm cắp tài sản tại cửa hàng FPT Shop.
Trên địa bàn Hải Bối Đông Anh còn manh động táo tợn hơn.
Do đầu tư tiền bitcoin thua lỗ nên Vũ đã nảy sinh ý định đi trộm cắp tài sản.
Quan sát cửa hàng FPT không có bảo vệ, đối tượng đã dùng xà cậy, cậy cửa quấn.
Và đột nhập vào cửa hàng lấy đi 42 chiếc điện thoại nhãn hiệu iPhone 14.
Định giá tài sản trong tố tụng hình sự, ước lượng số iPhone mất trộm hơn 1,2 tỷ đồng.
Trường hợp này là tội phạm đã có nghiên cứu về cửa hàng.
Và thứ hai là họ đã biết được là tình trạng là cất hàng hóa của bên mình là như thế nào.
Điều này thì gây ra thiệt hại rất là lớn cho công ty.
Để về đánh giá về cái bảo vệ.
An toàn an ninh cho cửa hàng thì chúng ta cần phải tập trung cảnh giác.
Và thứ hai là nên có các cái lớp bảo mật cao hơn.
Ví dụ như có thể khóa thành hai ba lớp để tránh cho tội phạm lợi dụng và đột nhập.
Qua cái vụ trộm này thì tôi thấy thế này.
Tức là trách nhiệm của công an là rất cao.
Và tìm ra được thủ phạm rất nhanh.
Dân nhân dân ở vùng quanh vùng đây người ta rất yên tâm của lực lượng công an nhân dân.
Đấy, và như vậy.
Qua sự việc này thì đề nghị công an là phổ biến cho nhân dân biết được.
Cái mánh khóe của cái bọn trộm ăn cắp là đột nhập vào các cửa hàng.
Không riêng gì điện thoại mà tất cả các lĩnh vực khác.
Các đối tượng thì đều có sự là chuẩn bị về mặt công cụ cũng như là về chọn các cái địa điểm.
Thì các đối tượng thường chọn các địa điểm đối với các cửa hàng mà mua bán điện thoại.
Thì thứ nhất là các cái tài sản đấy nhỏ gọn và dễ tiêu thụ.
Không cần phải là về chứng minh về nguồn gốc xuất xứ.
Còn một số các cái cửa hàng còn có để tiền mặt là sau khi bán hàng xong để tiền mặt ở trong cửa hàng.
Do vậy là các đối tượng cũng sẽ dễ là đột nhập vào trong và cậy phá kết sắt lấy tiền.
Công tác bảo vệ vào ban đêm thì hầu như là không có bảo vệ trông coi mà chỉ dựa vào các cái việc là khóa cửa để đấy.
Theo nhận định của cơ quan công an, hoạt động của các đối tượng trộm cắp thời gian tới còn diễn biến phức tạp.
Ngoài công tác phòng ngừa.
Đấu tranh của lực lượng chức năng, mỗi người dân cần chủ động bảo vệ tài sản của chính mình.
Bản tin 113 online trưa nay đến đây là hết và chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với tiểu mục Sức khỏe 365.
Với những thông tin hữu ích về y tế.
Một thông tin đáng chú ý khác, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa có kết luận điều tra.
Đề nghị truy tố 13 cán bộ nguyên là lãnh đạo, cán bộ thuộc các sở ngành địa phương.
Đã tiếp tay cho doanh nghiệp biến đất công thành đất tư để phân lô bán nền.
Gây thiệt hại cho nhà nước gần 79 tỷ đồng.
Các bị can bị đề nghị truy tố gồm Lê Viết Hưng, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đồng Nai.
Nguyễn Tấn Long, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa.
Nguyễn Tấn Tài, nguyên giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh Đồng Nai, chi nhánh thành phố Biên Hòa.
Nguyễn Tấn Vinh, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường tp Biên Hòa.
Hồ Bá Minh, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường tp Biên Hòa.
Võ Cao Cường, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Tam Phước.
Theo cơ quan điều tra, các bị can này có hành vi liên quan đến việc lập hồ sơ khống.
Để xác nhận chi trả bồi thường hỗ trợ khu dân cư thương mại Phước Thái.
Thuộc phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa, gây thiệt hại ngân sách nhà nước gần 79 tỷ đồng.
Với hành vi mua bán trái phép chân ma túy, Trần Đăng Phương trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh An Giang phối hợp.
Cùng với công an thành phố Long Xuyên phát hiện Trần Đăng Phương đi nhận một thùng xốp gửi từ thành phố Hồ Chí Minh về.
Có dấu hiệu nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra.
Lực lượng công an phát hiện trong thùng xốp có 4 túi ni lông có chứa hơn 400 gram ma túy.
Được che dưới giấy ở túi mứt sấy.
Phương khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng ở thành phố Hồ Chí Minh về để bán kiếm lời.
Đồng thời thừa nhận đã nhiều lần thực hiện hành vi tương tự.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh An Giang.
Tiếp tục điều tra làm rõ.
Cũng liên quan đến ma túy, Trương Ngọc Hà Tuấn hay còn biết đến với tên gọi là Tuấn Sa Cơ.
Trú tại thành phố Hồ Chí Minh, ngày hôm nay đã bị công an thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai ra quyết định khởi.

Tuấn bị khởi tố về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, trong quá trình khám xét phòng nghỉ tại khách sạn ở địa bàn thị xã Sapa.
Tổ công tác công an thị xã Sapa đã bắt quả tang Tuấn.
Đang tàng trữ trái phép gần 300 gram ma túy các loại gồm MDMA, ketamin, cần sa và ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan điều tra, Tuấn khai nhận số ma túy này Tuấn đem từ Hà Nội lên Sapa.
Đối tượng bị tạm giữ hình sự ngay sau đó.
Tuấn Sa Cơ là một tiktoker nổi tiếng với gần 30.000 người theo dõi.
Bên cạnh đó, Tuấn còn là giám đốc sáng tạo của Bit Việt Nam.
Một công ty rất nổi tiếng hoạt động trong lĩnh vực mạng xã hội.
Liên quan tới vụ gây rối trật tự công cộng và chống người thi hành công vụ.
Xảy ra tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vào đêm ngày 3 tháng 2.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Biên Hòa cho biết đã khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam đối với 14 đối tượng.
Theo điều tra vào đêm ngày 3 tháng 2, Vũ Đình Sang.
Trú tại thành phố Biên Hòa.
Hiện đang bỏ trốn đã cầm đầu nhóm khoảng 20 đối tượng mang theo súng kiếm.
Dao tự chế để giải quyết mâu thuẫn với nhóm của Vũ Hoàng Đức Huy.
Cùng chú tại thành phố Biên Hòa thì bị công an phường Tân Biên phát hiện truy đuổi.
Lúc này Sang hô hào kích động đồng bọn dùng hung khí mang theo chống trả quyết liệt.
Và đập phá xe phương tiện của lực lượng tuần tra.
Buộc lực lượng này phải nổ súng và xịt hơi cay trấn áp.
Bốn đối tượng đã bị bắt tạm giam và bị khởi tố về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Riêng Đặng Đức Hậu bị khởi tố thêm hành vi chống người thi hành công vụ.
Hiện công an thành phố Biên Hòa đang mở rộng điều tra để truy bắt các đối tượng còn lại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với một đối tượng.
Trú tại thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vụ việc trên là bài học cho các đối tượng có hành vi côn đồ tấn công lực lượng làm nhiệm vụ.
Theo đó, vào trung tuần tháng 2 vừa qua, đối tượng Huỳnh Văn Thương.
Sinh năm 1990, ngụ tại khóm 4, thị trấn Sông Đốc, có hành vi đập phá tài sản của nhà một người dân gần đó.
Nhận được tin báo, tổ công tác công an thị trấn Sông Đốc đã đến ngay hiện trường xử lý vụ việc.
Tuy nhiên, khi đến đây, Du đã vận động, phân tích.
Nhưng Huỳnh Văn Thương vẫn bất chấp có nhiều lời lẽ xúc phạm lực lượng đang thi hành công vụ. Thấy mọi chuyện bắt đầu phức tạp lên là tôi lấy điện thoại cá nhân của mình ghi hình lại.
Sau đó là đối tượng Thương là thấy vậy là chạy tới chỗ tôi chửi bới, xúc phạm tôi.
Và sau đó là đấm thẳng vào mặt tôi như thế này, làm tôi gần như ngã nhào xuống nền đất.
Sau đó là đồng chí Bảo thấy vậy liền yêu cầu đối tượng Thương là dừng ngay hành vi đó lại.
Nhưng đối tượng lại không chấp hành, liên tục miệng chửi bới, xúc phạm đồng chí Bảo.
Và sau đó là đấm thẳng vào miệng đồng chí Bảo, làm cho đồng chí Bảo là chảy máu miệng.
Mặc dù bị tấn công bất ngờ và bị thương, nhưng tổ công tác đã khống chế được đối tượng Huỳnh Văn Thương.
Cũng trong lúc này, một số người quen của Thương cũng đã có những lời lẽ khiêu khích.
Bênh vực cho hành vi vi phạm pháp luật của Thương, làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự của địa phương.
Anh em ta làm nhiệm vụ vậy mà còn nhào lại quánh anh em ta.
Mày đời đầu cổ rồi sưng môi sưng mỏ hết trơn.
Thì hình như không có ai là quan điểm đồng ý cái quan điểm mà bức xúc hết chứ không.
Người ta rõ ràng đồng tình theo cơ quan chức năng.
Có xử lý như thế nào cho đúng người đúng tội để làm gương cho những người khác.
Để cho thanh niên khác, cho xã hội này nó nhìn thấy đó mà để làm gương.
Tại cơ quan công an, đối tượng Huỳnh Văn Thương vẫn rất ngoan cố.
Thế nhưng trước những chứng cứ rõ ràng, các cơ quan chức năng đã xác định Thương đã thực hiện hành vi chống người thi hành công vụ.
Được biết, Thương là đối tượng có 4 tiền án về tội hủy hoại tài sản người khác.
Thường xuyên gây rối và làm ảnh hưởng đến sự bình yên của bà con xung quanh.
Tính chất mức độ của cái đối tượng này rất là manh động.
Khi lực lượng đến làm nhiệm vụ thì bất chấp chống lại và có hành vi đánh lại lực lượng thi hành nhiệm vụ.
Quan điểm của cơ quan điều tra thì phối hợp với viện kiểm sát, tòa án.
Chọn án điểm đưa ra xét xử và xét xử lưu động tại địa bàn thị trấn Sông Đốc.
Nhằm răn đe giáo dục trên toàn huyện, đặc biệt là thị trấn Sông Đốc.
Hiện nay cơ quan chức năng đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam đối với Huỳnh Văn Thương.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vụ việc cũng là bài học thích đáng cho những kẻ coi thường pháp luật gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.